Liên quan đến vụ sập tường công trình xây dựng nhà xưởng của công ty cổ phần AV Healthcare.
Tại khu công nghiệp Giang Điền, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
khiến mười người tử vong, 15 người bị thương.
Ngày hôm nay 15 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ giám đốc.
Cùng ba nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn Hà Hải Nga, đơn vị thầu xây dựng công trình.
Để phục vụ công tác điều tra.
Cùng ngày, lực lượng các bộ ngành trung ương đã làm việc với tỉnh Đồng Nai.
Để xử lý vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng này.
Công an tỉnh Đồng Nai đã tiến hành lấy mẫu bê tông, thép, vật liệu của công trình.
Tiến hành giám định xác định nguyên nhân xảy ra tai nạn.
Cùng ngày, đoàn công tác của các bộ Xây dựng, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đến khảo sát hiện trường xảy ra vụ sập tường và làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Để xử lý vụ việc, xác định trách nhiệm của các tập thể cá nhân liên quan.
Hiện tỉnh Đồng Nai đã hỗ trợ cho gia đình có người tử vong số tiền 10 triệu đồng.
Và bị thương là 5 triệu đồng.